Ngày 11 tháng 6, Công an tỉnh Điện Biên đã tổ chức hội nghị điển hình tiên tiến phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc giai đoạn 2015-2020.
Năm năm qua, phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc đã tạo động lực mạnh mẽ, động viên cán bộ chiến sĩ công an toàn tỉnh hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Công an tỉnh đã tăng cường trên 5.000 lượt cán bộ chiến sĩ xuống cơ sở, thực hiện ba cùng với nhân dân, thực hiện tốt các biện pháp nghiệp vụ, công tác phòng ngừa gắn với liên tục tấn công, trấn áp các loại tội phạm, nhất là tội phạm về ma túy, hình sự nguy hiểm.
Nhân dịp này, 11 tập thể và 75 cá nhân đã được khen thưởng.